Một bệnh nhi 3 tháng tuổi ở Yên Bái bị áp xe phổi nguy hiểm tính mạng vừa được các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương Phú Thọ cấp cứu và điều trị thành công.
Trước khi nhập viện khoảng một tuần, bệnh nhi xuất hiện ho, khò khè, sốt cao lên đến 39 độ C, đã dùng thuốc hạ sốt tuy nhiên không đỡ.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng mệt mỏi, ăn kém, khó thở.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ, bệnh nhi nhanh chóng được các bác sĩ thăm khám, thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng cần thiết.
Kết quả cho thấy bệnh nhi có tình trạng nhiễm trùng máu nặng, hình ảnh CT scan lồng ngực có tổn thương dạng áp xe, kích thước 56 x 65 mm.
Ngay lập tức, các bác sĩ khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương đã thực hiện hội trần của các chuyên gia Bệnh viện Nhi Trung ương, quyết định thực hiện can thiệp chọc hút dẫn lưu ổ xe bằng áp lực tâm.
Khối áp xe đã được chọc hút dẫn thành công, hút ra hơn 100 ml dịch mủ đã được lấy ra.
Bệnh nhi tiếp tục được chăm sóc, điều trị đặc biệt theo phác đồ.
Sau một tháng điều trị, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhi đã ổn định, dự kiến sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ Trần Thị Cường, Phó trưởng khoa nhi cho biết, áp xe phổi là một bệnh lý nguy hiểm, có thể dẫn tới các biến chứng như giãn phế quản, viêm màng não, ho ra máu, nhiễm khuẩn huyết, suy kiệt các cơ quan, đe dọa tới tính mạng.
bác sĩ trần thị cường phó trưởng khoa nhi cho biết áp xe phổi là một bệnh lý nguy hiểm có thể dẫn tới các biến chứng như dãn phế quản viêm mảng náo nhiễm quẩn huyết suy kiệt các cơ quan viêm mảng náo nhiễm quẩn huyết suy kiệt các cơ quan đe dọa tới tính mạng
Được xử trí kịp thời, bệnh áp xe phổi sẽ gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm, thậm chí ảnh hưởng tới tính mạng của người bệnh.